Hàng trăm phương tiện vận tải né chốt giao thông trên tuyến quốc lộ 1A chạy qua xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cày nát tuyến đường liên thôn, gây mất an toàn giao thông khu vực này.
Bức xúc, người dân tự lập các chốt barrier ngăn cản các phương tiện qua lại.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Đây là tuyến đường liên thôn dài khoảng 1,5 km qua địa bàn thôn La Sơn, xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hàng ngày có hàng trăm phương tiện quá khổ quá tải gồm các xe tải lớn nhỏ chở đất đá, vật liệu xây dựng.
Tránh chốt cảnh sát giao thông trên quốc lộ 1A chạy vào.
Do phải gánh nhiều phương tiện trọng tải lớn trong thời gian dài nên tuyến đường này đã bị xuống cấp, xuất hiện nhiều ổ gà, ổ voi.
Một số điểm nền đường đã bị vỡ, bùn đất từ các phương tiện rơi vãi trên đường khiến nhiều người dân khá bức xúc.
Con đường này á thì là một con đường của dân sinh, nhưng mà với một cái lượng xe chạy như vậy á.
Thì nó rất là gây ô.
Môi trường rất là nhiều. Đó, nhân dân thì có phản ánh, đã nhưng từ dân cũng đã xin đơn phép của cấp xã để làm một barrier để chắn.
Nhưng qua một thời gian chắn xong á thì nó lượng xe là không lưu thông nữa.
Hiện tại giờ là xã đã vô tháo barrier, đó làm nhân dân thì bức xúc.
Mong muốn cấp thì cố gắng để làm cho đường nông thôn đó được sạch sẽ thôi, đó để cho giữ lại môi trường sống cho nhân dân.
Cũng trên.
Tuyến đường nhánh của đường liên thôn La Sơn, người dân lập thêm một chốt có barrier để chặn các phương tiện xe tải.
Từ những mỏ đất trên địa bàn xã Lộc Bồn chạy về gây bụi, mất an toàn giao thông và làm hư hỏng đường.
Qua quá trình trong năm 2016 là một số là dân ở là thôn La Sơn ở đây là tự phát.
Thành lập ra hai cụm chắn.
Mục đích là xe chạy là quá tải, ô nhiễm môi trường, rồi đến có thể gây tai nạn.
Bà con thấy như vậy, bà con là từ phát cũng thông qua một cái đơn vị tổ chức nào, một nhóm người nào đó thôi.
Sau khi thuyết phục và giải thích và căn cứ các quy định thì bà con đã chấp hành.
Hiện nay cái tình trạng mà gắn barrier thì không còn trên địa bàn, nói chung là.

Giải pháp sắp tới thì địa phương sẽ có kiến nghị lên cấp trên.
Và đặc biệt là Ban An toàn giao thông huyện và công an huyện tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và hạn chế cái tình trạng mà xe mà chở quá khổ quá tải gây ô nhiễm môi trường.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Phú Lộc, việc người dân tự lập chốt barrier ngăn cản các phương tiện giao thông là sai quy định.
Hiện nay huyện đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân xã Lộc Sơn cần có các phương án như cắm biển hạn chế tốc độ, tải trọng trên tuyến đường liên thôn La Sơn.
Yêu cầu lực lượng công an huyện, công an xã tăng cường kiểm tra, xử lý các phương tiện quá tải quá khổ, né tránh chốt trên quốc lộ 1A để vào đường liên thôn bảo đảm an toàn giao thông.